Trong khi hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã và đang ra quân quyết tâm chấn chỉnh tình trạng lộn xộn lấn chiếm vỉa hè.
Thì nhiều người đã đặt câu hỏi, vậy tình trạng lấn chiếm này có từ bao giờ?
Và thực tế thì vỉa hè của Hà Nội xưa kia đã được quản lý như thế nào? Câu trả lời sẽ có trong phóng sự sau đây.
Hà Nội năm 1888, sau khi được triều Nguyễn giao cho người Pháp và trở thành thành phố thuộc Pháp tại nước ngoài.
Đã được toàn quyền Đông Dương khi đó là Paul Doumer xây dựng lại với vùng lõi là khu vực 36 phố phường ngày nay.
Đây chính là thời điểm mà Hà Nội chính thức rũ bỏ hình ảnh một đô thị phong kiến.
Trở thành đô thị kiểu phương Tây có vỉa hè, hệ thống thoát nước và có các quy chế nghị định về quản lý trật tự đô thị.
Không phải là chỉnh trang nữa mà là quy hoạch lại toàn bộ cái đô thị cổ của Việt Nam. Và một trong đặc điểm hạ tầng của nó là có cái vỉa hè. Bởi vì tất cả những cái mô tả trong những cái sử sách ấy, hay là trong những cái du ký của người nước ngoài đến Hà Nội khi đó.
Đều nói rằng là Hà Nội nó chỉ là một cái chợ lớn thôi và những cái phong cách sống của nông thôn nó vẫn còn rất là nặng.
Một trong những quy định đầu tiên mà người Pháp đặt ra để quản lý vỉa hè ở Hà Nội là quy tắc lục lộ.
Được Thống sứ Bắc Kỳ đăng trên công báo phát hành ngày 21 tháng 9 năm 1891.
Theo đó, người dân phải tuân thủ quy chế quản lý vỉa hè. Nếu không.
Sẽ bị xử lý hình sự theo luật của nước Pháp.
Bên cạnh đó, quy chế lục lộ cũng đặt ra yêu cầu xây dựng quỹ bảo trì vỉa hè để có nguồn ngân sách cho việc cải tạo và sửa chữa vỉa hè.
Vì vậy, để có được nguồn quỹ này, người Pháp đã đánh thuế vỉa hè đối với các hoạt động kinh doanh có liên quan đến vỉa hè.
Cái nhà mà quay ra vỉa hè đó là không phải xây dựng vỉa hè.

không phải xây dựng
Không phải xây dựng.
Không phải mất tiền xây dựng.
Nhưng lại được sử dụng cái đoạn vỉa hè đó nhiều nhất.
Và vì vậy phải đánh thuế.
Khu vực khách sạn Sofitel Metropole trên phố Ngô Quyền, Hà Nội ngày nay là hình ảnh cà phê vỉa hè những năm cuối của thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, hoạt động theo quy chế lục lộ do người Pháp đề ra.
Các quán cà phê chỉ được kê bàn ghế dưới khu vực mái hiên của mình và dĩ nhiên sẽ phải đóng một khoản thuế không nhỏ vào quỹ bảo trì vỉa hè.
Sau năm 1954, các quy định cũ về quản lý đô thị Hà Nội do người Pháp đề ra bị bãi bỏ.
Từ đây, vỉa hè từ tài sản công do thành phố quản lý đã trở thành tài sản của nhân dân.
Suốt thời bao cấp, vỉa hè trở thành nơi giặt rũ, đun nấu của các gia đình.
Và theo thời gian, khi dân số Hà Nội tăng cao và quá trình đô thị hóa trở nên mạnh mẽ, vỉa hè đã trở thành một bài toán nan giải như ngày nay.